Tiếp giáo sư Klaus Schwab, người sáng lập, chủ tịch điều hành Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặc biệt cảm ơn ông Klaus Schwab, ban tổ chức của WEF đã hợp tác.
Hỗ trợ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị WEF ASEAN.
Điều này đã mở ra chương mới trong hợp tác giữa WEF và Việt Nam.
Giáo sư Klaus Schwab đánh giá hội nghị thành công về nội dung, tổ chức.
Không phải chỉ có hàng nghìn người trên hội trường theo dõi.
Mà nhờ công nghệ 4.0 đã tương tác với 90.000 người theo dõi trực tiếp.
Điều đáng mừng và đặc biệt của hội nghị đó là trong 60 phiên thảo luận chuyên đề.
Tính tương tác giữa các start up, các nhà nghiên cứu.
Công tác tổ chức tuyệt vời, thể hiện bố trí các hoạt động hợp lý. Công tác hậu cần, bảo đảm an ninh tuyệt vời.
Theo thống kê của WEF, đến trưa ngày 13 tháng 9, có 7.800 tin bài về hội nghị.
Được phát trên các mạng chính thống toàn cầu, trong đó có gần 3.000 bài về lãnh đạo Việt Nam.
Có 6,7 triệu người theo dõi trên mạng Facebook và Twitter, có 13 góp ý, bình luận.
Trên mạng Liken có gần 33.500 người theo dõi và bình luận.
Giáo sư Klaus Schwab khẳng định hội nghị WEF ASEAN tại Việt Nam là hội nghị khu vực thành công nhất của WEF.
Hội nghị có số lượng tin bài gấp 4 lần so với hội nghị WEF tại một số nước trong khu vực.
Chủ tịch WEF cảm ơn lãnh đạo Đảng, Chính phủ Việt Nam đã hết sức quan tâm, ủng hộ.
Hợp tác hiệu quả với WEF để cùng tạo nên thành công này.